Xin chào quý vị và các bạn đến với Đối ngoại và Hội nhập của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Brazil là đối tác quan trọng của Việt Nam ở khu vực Nam Mỹ.
Với vị trí địa lý rộng lớn thứ năm trên thế giới và dân số trên 211 triệu người.
Brazil là một thị trường tiềm năng cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Mặt khác, Brazil là cửa ngõ để Việt Nam đi vào các thị trường khu vực Mỹ Latin.
Ngược lại, Việt Nam là cánh cửa để các doanh nghiệp Brazil thâm nhập vào thị trường ASEAN.
Và các nước châu Á khác.
Năm 2024, kỷ niệm 35 năm ngày Việt Nam và Brazil thiết lập quan hệ ngoại giao.
Việt Nam và Brazil đang đứng trước những cơ hội lớn để hướng tới tầm vóc quan hệ cao hơn trong tương lai.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì sự nghiệp hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ.
và tiến bộ xã hội ở cả hai khu vực trên thế giới.
Việt Nam và Brazil thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 8 tháng 5 năm 1989.
Năm 1994, Brazil mở đại sứ quán tại Việt.
Nam. Năm 2000, Việt Nam mở đại sứ quán tại Brasilia.
Năm 2003 đến 2004, hai nước ký hiệp định về hợp tác văn hóa và thỏa thuận về miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao.
Năm 2007, hai nước xác lập khuôn khổ đối tác toàn diện và ký hiệp định về hợp tác y tế.
Năm 2008, hai nước ký hiệp định hợp tác khoa học và công nghệ.
Và bản ghi nhớ về thành lập Ủy ban hỗn hợp hợp tác chống đói nghèo và.
Tác thể thao. Năm 2017-2018, hai nước ký các hiệp định hợp tác trong các lĩnh vực vận tải đường biển và hàng không dân dụng.
Năm 2019, hai nước thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị với Việt Nam tại Hạ viện Brazil.
Trong 35 năm qua, quan hệ Việt Nam Brazil phát triển tốt đẹp.
Brazil là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại khu vực Mỹ Latin.
Và đứng thứ hai tại khu vực châu Mỹ sau Hoa Kỳ.
Năm 2022, kim ngạch thương mại hai chiều ghi nhận mức kỷ lục 6,78.

Trong đó Việt Nam xuất khẩu 2,24 tỷ đô la Mỹ và nhập khẩu 4,55 tỷ đô la Mỹ.
Brazil hiện có 6 dự án đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn đăng ký 3,83 triệu đô la Mỹ.
Cùng với hợp tác trong lĩnh vực ngoại giao, hai nước cũng có các cơ chế hợp tác.
Trong các lĩnh vực quốc phòng, nông nghiệp, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo và văn hóa.
Trên phương diện đa phương, hai nước chia sẻ quan điểm chung về nhiều vấn đề quốc tế.
Ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Quan hệ ngoại giao giữa Brazil và Việt Nam dựa trên tình hữu nghị và tôn trọng lẫn nhau.
Với tiềm năng to lớn và nền kinh tế phát triển mạnh mẽ.
Việt Nam là một trong những đối tác lâu dài và quan trọng của Brazil.
Ở khu vực Đông Nam Á trong các lĩnh vực như. As empresas já
An ninh lương thực, năng lượng, du lịch, văn hóa, hợp tác kinh doanh, giao lưu nhân dân, hợp tác tại các diễn đàn đa phương.
Đặc biệt vào cuối năm 2023, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có chuyến thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Brazil.
Ngài Luiz Inácio Lula da Silva, Tổng thống nước Cộng hòa Liên bang Brazil.
Đã đón tiếp trọng thị Thủ tướng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo tái khẳng định rằng Việt Nam và Brazil chia sẻ những giá trị chung.
Như hòa bình, hợp tác và mục tiêu phát triển bền vững của xã hội mỗi nước.
Coi đây là nền tảng cho vị thế quốc gia trên trường quốc tế của mỗi nước.
Cũng như đối với sự tham gia của mỗi quốc gia trong các vấn đề quốc tế.
Hai bên nhất trí rằng Việt Nam và Brazil đã xây dựng mối quan hệ bền chặt.
Dựa trên tình hữu nghị và tôn trọng lẫn nhau.
Đồng thời bày tỏ hài lòng trước những tiến bộ đạt được trong 35 năm quan hệ ngoại giao.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí về tầm quan trọng của việc hài hòa.
Giữa tăng trưởng kinh tế, phát triển xã hội và bảo vệ môi trường.
Trong đó bao gồm các vấn đề như an ninh năng lượng cũng như an ninh lương thực và dinh dưỡng.
Với uy tín tại Nam bán cầu, Brazil và Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác dựa trên các giá trị chung. Então, isso, talvez com um período de maturação um pouco
Về hòa bình, hữu nghị và tôn trọng lẫn nhau.
Của Thủ tướng Phạm Minh Chính, các nghị sĩ và chính phủ Brazil đã thảo luận các biện pháp nhằm đưa quan hệ hai nước lên một tầm cao mới. Vietnã nos últimos 2 meses. O Parlamento brasileiro tem colaborado muito com isso, né? O Itamaraty e o governo
Thông qua các chuyến thăm cấp cao, gặp gỡ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Phát huy vai trò của các kênh ngoại giao nhà nước, quốc hội và nhân dân.
Việt Nam và Brazil sẽ là cầu nối để tăng cường hợp tác giữa khối thị trường chung Nam Mỹ.
Và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN cũng như các tổ chức khu vực khác.
Ngoài quan hệ kinh tế thương mại, hai nước cam kết tăng cường hợp tác trong lĩnh vực công nghệ, văn hóa, du lịch và thể thao.
Thúc đẩy tình hữu nghị và hiểu biết lẫn nhau.
Theo dõi. Lời đầu tiên xin được cảm ơn đại sứ đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa đại sứ, Brazil là đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam ở khu vực Mỹ Latin.
Vậy ông nhận định như thế nào về tiềm năng hợp tác kinh tế song phương hai nước trong thời gian tới đây?
Cán cân thương mại giữa hai nước vào khoảng 7 tỷ đô la Mỹ.
Tuy vậy, vẫn còn nhiều tiềm năng to lớn cần được khai phá trong lĩnh vực nông nghiệp, năng lượng xanh và quốc phòng.
Brazil là một trong những nền kinh tế lớn nhất thế giới, đứng thứ 9 hoặc thứ 10 trên thế giới về quy mô nền kinh tế.
Sự hiện diện của hàng xuất khẩu của Brazil sang các nước Đông Nam Á có thể được minh chứng bằng tăng trưởng thương mại giữa Brazil với khu vực.
Từ 15,1 tỷ đô la đã tăng lên 28,9 tỷ đô la.
Chỉ trong nửa đầu năm 2022, thương mại của Brazil với ASEAN đã tăng 91%, đạt 17 tỷ đô la.
Năm 2022, Brazil trở thành đối tác đối thoại theo lĩnh vực của ASEAN nhờ sự hỗ trợ quý báu của Việt Nam.
Nhân cơ hội này, tôi muốn nhắc lại lòng biết ơn của chúng tôi đối với chính phủ Việt Nam.
Brazil lạc quan về sự tăng trưởng và năng động của nền kinh tế Việt Nam.
Việt Nam là nước có tốc độ tăng trưởng nhanh, có thể trở thành nước có thu nhập trung bình trong 10 năm tới.
Brazil có 220 triệu dân, dân số đông.
Brazil giàu tài nguyên thiên nhiên và cũng có nền nông nghiệp phát triển vượt bậc.
Vì vậy, có rất nhiều lĩnh vực mà chúng ta có thể hợp tác cùng nhau.
Một lĩnh vực hợp tác quan trọng khác mà tôi nghĩ rất triển vọng là năng lượng tái tạo.
Ở Brazil, 90% điện năng được tạo ra từ năng lượng tái tạo và đó là điều chúng tôi có thể chia sẻ với Việt Nam.
Và giúp được Việt Nam giảm lượng khí thải trong tương lai.
Thưa đại sứ, tăng trưởng xanh bền vững hiện đang là xu hướng phát triển được nhiều quốc gia trên thế giới đặc biệt quan tâm.
Trong đó bao gồm cả Việt Nam và Brazil.
Vậy đại sứ nhận định như thế nào về cơ hội hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực này?
Brazil là một ví dụ điển hình về phát triển nền kinh tế xanh.
Khoảng 90% năng lượng của Brazil ngày nay là năng lượng tái tạo.
Rõ ràng thành quả này là một nguồn cảm hứng và hy vọng thực sự cho cả thế giới.
Việc chuyển đổi năng lượng là cấp thiết nhằm thực hiện các cam kết quốc tế đã đưa ra.
Giảm lượng phát thải dòng bằng không đến năm 2050.
Việc sử dụng ethanol bắt đầu được phát triển ở Brazil khoảng 50 năm trước.
Khi cuộc khủng hoảng dầu mỏ đầu tiên xảy ra.
Do đó, Brazil hiện có chương trình khử carbon lớn nhất và hoàn thiện nhất trên thế giới.
Ô tô sản xuất ở Brazil ngày nay được cung cấp năng lượng bằng nhiên liệu xanh và tái tạo.
Như vậy, chúng ta có thể chia sẻ hầu hết các kinh nghiệm này với Việt Nam.
Đặc biệt là trong lĩnh vực ethanol.
Để Việt Nam có thể đạt được mục tiêu giảm phát thải dòng bằng không vào năm 2050.
Kinh tế xanh là bài toán đối với mọi quốc gia và cũng là cam kết mà mỗi quốc gia đang thực hiện. Gần đây nhất trong tháng 4, nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, Bộ trưởng Ngoại giao Brazil ông Mauro Vieira đã thăm chính thức Việt Nam. Tại cuộc hội đàm, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn chào mừng và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Brazil, góp phần củng cố, thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện hướng.
Tới nâng tầm khuôn khổ quan hệ song phương trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 35 năm thiết lập quan hệ ngoại giao trong năm 2024. Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn mong muốn Brazil với tư cách là thành viên của khối thị trường chung Nam Mỹ.
Sẽ tích cực thúc đẩy sớm khởi động đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và khối này.
Tin tưởng với uy tín, vai trò và kinh nghiệm của Brazil.
Hội nghị thượng đỉnh G20 do Brazil đăng cai tổ chức sẽ thành công tốt đẹp.
Bộ trưởng Mauro Vieira đánh giá cao chính sách đối ngoại và tiến trình hội nhập kinh tế thương mại.
Và trong các lĩnh vực khác cũng như những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội.
Của Việt Nam, khẳng định chính phủ Brazil luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ với Việt Nam.
Và chuyến thăm lần này là một trong những bước đi cụ thể để triển khai định hướng đó.
Hai bộ trưởng cho rằng giữa hai nước còn rất nhiều tiềm năng có thể cùng hợp tác.
Nhất là các lĩnh vực ứng phó chống biến đổi khí hậu, phát triển xanh và bền vững.
Bảo vệ môi trường, chuyển đổi số, sản xuất thực phẩm tiêu chuẩn Hala.
Nhất trí hai bên tiếp tục phát huy nền tảng quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Để thúc đẩy hợp tác cả về song phương và đa phương một cách sâu sắc, mạnh mẽ hơn nữa.
Hướng tới thiết lập khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược vì lợi ích nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển ở hai khu vực.
Hai bộ trưởng đánh giá cao việc hai nước duy trì hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương như Liên Hợp Quốc, G20, G77, WTO.
Diễn đàn Hợp tác Đông Á Mỹ Latin, Hợp tác Nam Nam.
Mong muốn hai nước cũng sẽ góp phần thúc đẩy hợp tác giữa mỗi nước với khu vực Mỹ Latin và Đông Nam Á.
Trong đó ASEAN giữ vai trò trung tâm cũng như hợp tác giữa hai khu vực ASEAN, Mỹ Latin.
Xin đại sứ có thể chia sẻ về những hoạt động hướng tới kỷ niệm cột mốc quan trọng.
Năm năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Brazil.
Hướng tới kỷ niệm 35 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tháng 5 1989, mùng 8 tháng 5 năm 2024, Việt Nam và Brazil sẽ có nhiều hoạt động đa dạng và ý nghĩa.
Góp phần tăng cường hơn nữa tình cảm đoàn kết giữa chính phủ và nhân dân hai quốc gia.
Lãnh đạo hai nước đã tổ chức thực hiện nhiều cuộc tiếp xúc song phương nhằm tăng cường hơn nữa hợp tác.
Như gần đây nhất là hoạt động giao lưu thể thao giữa cầu thủ hai nước.
Ngoài ra, phía đại sứ quán cũng đã đề xuất các hoạt động hợp tác văn hóa trong thời gian tới.
Và hy vọng nhận được sự ủng hộ và hỗ trợ từ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tiêu biểu là chương trình hòa nhạc và lên lớp master của nghệ sĩ piano nổi tiếng người Brazil.
Tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam, triển lãm tranh Brazil tại Bảo tàng Hà Nội.
Cũng như kế hoạch mời một nhóm nghệ sĩ samba nổi tiếng sang Việt Nam biểu diễn nhân dịp kỷ niệm 35 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Quan hệ ngoại giao giữa Brazil và Việt Nam dựa trên tình hữu nghị và tôn trọng lẫn nhau.
Và với tiềm năng to lớn và nền kinh tế phát triển mạnh mẽ.
Việt Nam sẽ tiếp tục là một trong những đối tác lâu dài và quan trọng của Brazil ở khu vực Đông Nam Á.
Trong các lĩnh vực an ninh lương thực, năng lượng, du lịch, văn hóa, hợp tác kinh doanh, giao lưu nhân dân, hợp tác tại các diễn đàn đa phương.
Vâng, trong câu hỏi cuối cùng, đại sứ có thể chia sẻ về những kỳ vọng cho hợp tác giữa hai nước.
Ở cả cấp độ song phương và đa phương trong thời gian tới đây.
Tôi cho rằng Việt Nam và Brazil có nhiều triển vọng hợp tác về thương mại, du lịch, nông nghiệp, năng lượng và giáo dục.
Bên cạnh đó, tôi hy vọng hai nước sẽ có thêm sự liên kết chính trị, đối thoại chính trị.
Hai nước cùng có chung những khát vọng và đều là những nước đi đầu và có tầm quan trọng đặc biệt trong khu vực.
Vì vậy, điều rất quan trọng là hai nhà lãnh đạo của Việt Nam, Brazil gặp nhau và bắt đầu đối thoại với những vấn đề này.
Trên phạm vi quốc tế, Brazil vừa đảm nhận vai trò chủ tịch luân phiên của khối thị trường Trung Nam Mỹ Mercosur.
Với vai trò này, Brazil sẽ nỗ lực tăng cường đối thoại nội khối nhằm mở rộng thương mại tự do giữa các thị trường khu vực. Hiệp định thương mại tự do giữa Mercosur và Việt Nam là mục tiêu của cả hai bên. Tổng thống Lula đã tuyên bố rằng ông sẽ làm việc với các nhà lãnh đạo khác trong khối Mercosur để đẩy nhanh thỏa thuận với Việt Nam năm nay. Brazil đảm nhận vai trò chủ tịch G20. Đây là cơ hội để thúc đẩy sự phối hợp giữa các thành viên nhằm bảo vệ một cộng đồng quốc tế công bằng, bền vững và hòa bình hơn. Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của đại sứ. Lễ hội bóng đá Việt Nam Brazil năm 2024 vừa được khai mạc tối ngày 27 tháng 4 tại sân vận động Hòa Xuân, Đà Nẵng, thu hút hàng nghìn người hâm mộ bóng đá và khách du lịch tham dự. Hòa mình vào không khí bóng đá tuyệt vời lần đầu tiên diễn ra tại Việt Nam. Đây là lần đầu tiên các ngôi sao bóng đá hàng đầu qua các
hiệp định thương mại tự do giữa mekosur và việt nam là mục tiêu của cả hai bên
tổng thống lula đã tuyên bố rằng ông sẽ làm việc với các nhà lãnh đạo khác trong khối mekosur để đẩy nhanh thỏa thuận với việt nam năm nay
Brazil tại Việt Nam và các danh thủ bóng đá đội tuyển Brazil đã đến Đà Nẵng để tham gia lễ hội bóng.
đây là cơ hội để thúc đẩy sự phối hợp giữa các thành viên nhằm bảo vệ một cộng đồng quốc tế công bằng bền vững và hòa bình hơn
một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của đại sứ